Công an quận Gò Vấp, thành phố Hồ Chí Minh cho biết đã bắt được hơn 10 nghi phạm trong vụ ẩu đả ở gần công viên khu phố 6, phường 17, quận Gò Vấp, khiến một người chết, một người bị thương.
Công an quận Gò Vấp cho biết thêm đang lấy lời khai các nghi phạm để làm rõ hành vi vai trò của từng đối tượng.
Đây là nhóm thanh niên tham gia vụ ẩu đả ở khu vực gần công viên khu phố 6, phường 17, quận Gò Vấp vào tối ngày 29 tháng 10 vừa qua.
Vụ ẩu đả khiến một người tử vong tại chỗ và một người khác bị thương, được đưa đi cấp cứu.
Ngay sau đó nhóm nghi phạm đã rời khỏi hiện trường.
Công an quận Gò Vấp đang phối hợp với các đơn vị nghiệp vụ thuộc Công an tp Hcm tiếp tục điều tra làm rõ vụ việc.